Và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình sự kiện chính trị tuần từ ngày 21 tháng 11 tới ngày 27 tháng 11 năm 2016 của kênh truyền hình Nhân dân.
Và mở đầu chương trình, quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi điểm lại những sự kiện nổi bật đã diễn ra trong tuần. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Chủ tịch nước Trần Đại Quang thăm cấp nhà nước tới Italy. Bế mạc kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14. Sáng 24 tháng 11, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới sân bay quốc tế Vạt Tày, thủ đô Viêng Chăn, bắt đầu thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, theo lời mời của Tổng Bí thư Ban
Tiến hành hội đàm tại Phủ Chủ tịch. Tại buổi hội đàm, hai nhà lãnh đạo cùng nhấn mạnh chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh hai đảng vừa tổ chức thành công đại hội của mỗi đảng vào đầu năm 2016 và cùng bước vào nhiệm kỳ mới, góp phần đưa quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Ngày 24 tháng 11 tại Viêng Chăn, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc hội kiến với đồng chí Thongloun Sisoulith.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao những kết quả quan trọng mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào đã đạt được.

bộ chính trị xác định tỷ lệ huy động của các nền tài chính quốc gia an toàn bền vững
Tỷ lệ huy động vào ngân sách nhà nước giai đoạn 2016-2020 bình quân khoảng 20 đến 21% GDP, phấn đấu tổng thu ngân sách bằng khoảng 1,65 lần giai đoạn
Sau năm 2020, tỷ lệ huy động vào ngân sách nhà nước so với GDP được duy trì ở mức ổn định, hợp lý.
tỷ lệ chi ngân sách nhà nước giai đoạn hai nghìn bảy mươi sáu hai nghìn hai mươi bình quân khoảng hai mươi bốn hai mươi năm gdp
Sáu 2020 bình quân khoảng 24 25% GDP. Trong tổng chi ngân sách nhà nước, tỷ.
Trọng chi đầu tư phát triển khoảng 25 đến 26%, tỷ trọng chi thường xuyên dưới 64%, ưu tiên bảo đảm chi trả nợ, chi dự trữ quốc gia, bảo đảm cân đối ngân sách tích cực.
Đến năm 2030, đưa bội chi xuống khoảng 3% GDP, hướng tới cân bằng thu chi ngân sách nhà nước.
Quy mô nợ công hàng năm trong giai đoạn 2016-2020 không quá 65% GDP.
Về quan điểm chỉ đạo, Bộ Chính trị xác định cơ cấu lại ngân sách nhà nước và quản lý nợ công phải đặt.
Trong tổng thể cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, xác định tiết kiệm là quốc sách hàng đầu, hạn chế và tiến tới xóa bỏ cơ chế xin cho.
Sáng ngày 21 tháng 11 theo giờ Hà Nội, Hội nghị cấp cao APEC lần thứ 24 đã bế mạc bằng việc thông qua tuyên bố của các nhà lãnh đạo APEC.
Với hai văn kiện kèm theo bao gồm Tuyên bố Lima và khu vực thương mại tự do châu Á Thái Bình Dương, lộ trình về năng lực cạnh tranh trong lĩnh vực dịch vụ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam cũng đã kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự tuần lễ cấp cao APEC lần thứ 24.
Bằng những thông điệp hết sức cụ thể về tầm nhìn của Việt Nam với vai trò là chủ nhà của APEC hai.
Tham dự hội nghị cấp cao APEC 24, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có nhiều cuộc tiếp xúc song phương với các nhà lãnh đạo thế giới.
Trong buổi hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, hai nhà lãnh đạo cho rằng quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Thời gian qua tiếp tục duy trì đà phát triển tích cực.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng có cuộc gặp với Tổng thống Nga Putin.
Hai bên mong muốn cùng phấn đấu tạo nền tảng vững chắc hơn nữa cho quan hệ song phương trên tất cả các lĩnh vực.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã có cuộc gặp cấp cao với Tổng thống Mỹ Barack Obama, Tổng thống Chile Bachelet Jeria.
Tiếp Thủ tướng Papua New Guinea O'Neill, Thủ tướng Canada Justin Trudeau.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị cấp cao APEC năm nay, đoàn Việt Nam cũng được các nhà lãnh đạo và giới quan sát thế giới đặc biệt quan tâm.
Khi chúng ta sẽ là chủ nhà của hội nghị thượng đỉnh APEC năm 2020.
Chiều ngày 22 tháng 11, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết dừng thực hiện dự án xây dựng nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận.
Ngay sau đó, Văn phòng Chính phủ đã họp báo để thông báo một số nội dung liên quan đến việc dừng thực hiện dự án.
Tính đến thời điểm hiện tại, một số việc chính của dự án đã được triển khai.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã hoàn thành và trình Thủ tướng Chính phủ hồ sơ phê duyệt địa điểm.
Và báo cáo nghiên cứu khả thi của dự án nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1.
Báo cáo nghiên cứu khả thi của dự án nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 2 đã được tư vấn quốc tế bổ sung.
Hoàn thiện và nộp cho EVN để thẩm tra.
Hệ thống cấp điện phục vụ thi công nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận 1 và văn phòng làm việc của ban quản lý dự án.
Hiện đang trong giai đoạn xây dựng, hoàn thiện do Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận làm chủ đầu tư.
Tại cuộc họp báo Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Lý do dừng dự án đã được xem xét, cân nhắc kỹ lưỡng trên cơ sở điều kiện kinh tế của Việt Nam hiện nay.
Nhận lời mời của Tổng thống Cộng hòa Italy Sergio Mattarella, Giáo hoàng Francis.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới thủ đô Roma, bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Italy.
Từ ngày 21 tới ngày 24 tháng 11 năm 2016, thăm Tòa Thánh Vatican ngày 23 tháng 11 năm 2016.
Ngày 21 tháng 11, chuyên cơ của Chủ tịch nước đã hạ cánh xuống sân bay quân sự Ciampino của thủ đô Roma.
Ra đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân có đại diện Chính phủ, Bộ Ngoại giao Italy.
Đại sứ Italy tại Việt Nam Cecilia Piccioni, Đại sứ Việt Nam tại Italy.
Cao Chính Thiện và phu nhân cùng cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Italy.
Và đại diện cộng đồng người Việt tại Roma.
Tối ngày 23 tháng 11 theo giờ địa phương, trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Italy.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có các buổi làm việc với lãnh đạo Đảng Dân Chủ Italy.
Đảng Tái lập Cộng sản Italy và Đảng Cộng sản Italy.
Tại các cuộc gặp trên, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui.
Mừng trước bước phát triển mạnh mẽ của quan hệ hai nước trong nhiều lĩnh vực kể từ khi nâng cấp.
Lên đối tác chiến lược vào tháng 1 năm 2013 và mong muốn thời gian tới các đảng cánh tả Italy.
Và Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ tăng cường gặp gỡ tiếp xúc, trao đổi kinh nghiệm.
Góp phần làm sâu sắc thêm và hiện thực hóa mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Italy.
Cũng trong tối ngày 23 tháng 11 theo giờ địa phương.
Nhận lời mời của Giáo hoàng Francis, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã thăm Tòa Thánh Vatican.
Hội kiến Giáo hoàng Francis và gặp Thủ tướng Tòa Thánh Pietro Parolin.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Giáo hoàng Francis đánh giá cao các đóng góp tích cực của cộng đồng Công giáo Việt Nam.
Thời gian qua, nhất trí đánh giá quan hệ Việt Nam, Tòa Thánh Vatican đã có bước tiến triển tích cực.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc gặp và trao đổi với Thủ tướng Tòa Thánh Pietro Parolin.
Về tình hình Công giáo Việt Nam và quan hệ Việt Nam Vatican.
Nhận lời mời của Thủ tướng Campuchia Hun Sen, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam.
Tham dự hội nghị cấp cao khu vực Tam giác phát triển Campuchia Lào Việt Nam lần thứ 9 CLV 9.
Từ ngày 23 tới ngày 24 tháng 11 năm 2016 tại Siem Reap, Campuchia. Chiều 23.
Tháng 11, ngay trước thềm hội nghị cấp cao Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 9 tại.

Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen, Thủ tướng Vương quốc Campuchia, nước chủ nhà của hội nghị lần này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng rằng hội nghị sẽ thành công và góp phần quan trọng tăng cường hợp tác giữa ba nước Campuchia, Lào và Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn mong muốn củng cố và phát triển quan hệ với Campuchia.
Thủ tướng Hun Sen cũng khẳng định chủ trương của chính phủ Campuchia tăng cường và củng cố mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Campuchia và Việt Nam.
Chiều ngày 23 tháng 11, Hội nghị cấp cao khu vực Tam giác phát triển Campuchia Lào Việt Nam lần thứ 9 CLV9 đã khai mạc tại tỉnh Siem Reap, Vương quốc Campuchia.
Đánh giá cao kết quả hợp tác khu vực tam giác phát triển Campuchia.
Lào Việt Nam lần thứ 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng đây là cơ sở quan trọng để triển khai cơ chế hợp tác phát triển kinh tế bảo đảm an sinh xã hội, trong đó thúc đẩy kết quả phát triển đầu tư thương mại giữa ba nước.
Sau khi kết thúc hội nghị cấp cao khu vực Tam giác phát triển Campuchia Lào Việt Nam lần thứ 9, Thủ tướng ba nước đã đồng chủ trì cuộc họp báo, thông báo về những kết quả của hội nghị.
Các nhà lãnh đạo cũng đã ký kết tuyên bố chung của Hội nghị cấp cao Campuchia Lào Việt Nam lần thứ 9 và chứng kiến lễ ký hiệp định xúc tiến và tạo thuận lợi thương mại trong khu vực tam giác phát triển Campuchia Lào Việt.
Ngày 22 tháng 11 tại nhà Quốc hội đã diễn ra lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc thành lập tổ chức nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Tòng Thị Phóng.
Chủ tịch Thường trực Quốc hội, Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã đến dự buổi lễ.
Trên cơ sở hiệu quả hoạt động của Tổ chức Nghị sĩ hữu nghị Việt Nam với các nước khóa 13.
Tổ chức Nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Quốc hội khóa 14 đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thành lập.
Theo nghị quyết số 300 ngày 15 tháng 11 năm 2016 với 57 nhóm nghị sĩ hữu nghị với nghị viện các nước.
Đồng chí Tòng Thị Phóng được bầu làm Chủ tịch Tổ chức Nghị sĩ Hữu nghị Việt Nam, Quốc hội khóa 14.
Sau hơn một tháng làm việc khẩn trương, nghiêm túc và trách nhiệm, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 đã bế mạc sáng ngày 23 tháng 11.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã dự phiên bế mạc.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, Quốc hội đã hoàn thành chương trình làm việc.
Của kỳ họp thứ hai với nhiều nội dung quan trọng, thể hiện được tinh thần đổi mới, đoàn kết, sáng tạo, hành động vì lợi ích của nhân dân.
Của đất nước, thẳng thắn thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến phản ánh tâm tư, nguyện vọng của cử tri và nhân dân cả nước.
Trong công tác xây dựng pháp luật, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước và giám sát tối cao.
Tại kỳ họp này, Quốc hội cũng đã quyết định thông qua nhiều nghị quyết quan trọng.
Đây là lần đầu tiên Quốc hội quyết định hệ thống các kế hoạch trung hạn mang tính tổng thể về tài chính và đầu tư.
Có sự gắn kết chặt chẽ cả trong ngắn hạn, trung hạn và dài hạn.
Tại kỳ họp này, với sự xem xét thận trọng, cân nhắc kỹ lưỡng về các điều kiện bảo đảm.
Quốc hội đã quyết định dừng thực hiện dự án xây dựng nhà máy điện hạt nhân Ninh Thuận, dự án luật về hội.
Và dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự sửa đổi.
Sau hơn một tháng làm việc khẩn trương, nghiêm túc và đầy trách nhiệm.
Kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 đã bế mạc với nhiều nội dung quan trọng.
Đánh giá về toàn bộ kỳ họp thứ hai, đa số đại biểu Quốc hội khóa 14 đều nhận định.
Kỳ họp này đã thông qua nhiều nghị quyết, văn bản pháp lý quan trọng, đổi mới công tác chất vấn.
Nội dung chất vấn đúng và trúng nhiều vấn đề.
Tuy nhiên vẫn còn những điểm cần thay đổi để hoàn thiện hơn trong các kỳ họp tới.
Rất là hài lòng ở kỳ họp thứ hai này, đặc biệt là trong cái kỳ họp thứ hai, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận rất là sâu sắc và thông qua được nhiều nghị quyết rất là quan trọng.
Tất cả các nghị quyết hướng đến cái việc là thúc đẩy cái tăng trưởng kinh tế một cách bền vững.
Và tôi nghĩ rằng là trong kỳ họp này đó thì Quốc hội đã có một cái hình thức là tranh luận giữa các đại biểu.
Ở tại nghị trường làm sáng tỏ hơn cũng như cùng chung sức để tìm ra các giải pháp.
Để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế một cách bền vững.
Bên cạnh đó thì tôi thấy có một số nội dung cần.
Phải rút kinh nghiệm. Cái thứ nhất thì phát biểu hội trường là một là tài liệu phải gửi những cái ý kiến phát biểu của các tổ.
Gửi đến cho các đại biểu.
Cái thứ hai, chủ tọa có thể dành đến 5 đến 7 phút định hướng những vấn đề tổ đã tập trung thảo luận rồi.
Thì đề nghị các đại biểu nghiên cứu những cái nội dung gì mới.
Để như vậy là chúng ta khi cái nội dung phát biểu thì nó đảm bảo như vậy nó tham gia.
Đóng góp vào luật hoặc là nghị quyết thì nó sát hơn và nó sống hơn.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo